Với tổng giá trị là 150 triệu đồng. Mỗi suất quà là một chiếc quạt điện trị giá 500.000 đồng.
Đây là món quà ý nghĩa thể hiện tình cảm trách nhiệm của các tổ chức gửi đến các hộ có hoàn cảnh khó khăn.
Với mục đích góp phần phát triển cộng đồng, công ty Foreso luôn quan tâm tới các hoạt động xã hội từ thiện.
Trong vòng một năm qua, Prudential đã phối hợp với báo Hải Dương tặng 15 xe đạp khuyến học.
Tặng 90 suất học bổng cho học sinh nghèo hiếu học, tặng 50 suất quà cho nạn nhân chất độc da cam.
Tổng giá trị quà tặng các chương trình trên gần 350 triệu đồng. Để từng bước nâng cao giá trị.
Trên một đơn vị diện tích, vụ hè thu năm nay trên địa bàn tỉnh Quảng Trị đã triển khai mạnh mô hình sản xuất lúa hữu cơ chất lượng cao.
Bắt đầu vào giai đoạn thu hoạch, nhiều bà con nông dân ở Quảng Trị sản xuất loại lúa này rất phấn khởi.
Bởi đầu ra rất ổn định và giá lại cao, đặc biệt là loại lúa này không hề có sâu bệnh.
Vụ hè thu này, trên cánh đồng rộng 2 hectare của hợp tác xã Kim Long, xã Hải Quế, huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị.
Người dân chỉ dùng phân hữu cơ mà không có một loại thuốc.
Bảo vệ thực vật nào.
Thì mình thay cho không sử dụng thuốc bảo vệ thực vật, không sử dụng phân vô cơ mà chỉ dùng phân hữu cơ, rồi là thay cho thuốc bảo vệ thực vật thì mình dùng ớt tỏi, rồi những cái phụ phẩm ăn thức ăn hàng ngày á để mà ngâm ủ rồi phun bơm cho lúa. Trên khu vực 50 ha lúa của hợp tác xã Phương Gia, phường Đông Lễ, thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Vụ hè thu này, người dân bơm thuốc bảo vệ thực vật từ 2 đến 3 lần do bị sâu bệnh.
Hiện tại, vụ hè thu này, tỉnh Quảng Trị trồng hơn 100 hectare lúa hữu cơ.
Một số địa phương trong tỉnh Quảng Trị đã nâng cao thương hiệu lúa hữu cơ sang gạo sạch để đưa ra thị trường tiêu thụ. Chúng tôi đang lấy những cái mô hình đó để nhân rộng ra trong cái thời gian đến, để mà nâng cao được cái giá trị gia tăng, để nâng cao cái thu nhập cho bà con nông dân, chứ không chạy đua theo cái số lượng mà hướng tới cái chất lượng sản xuất nông nghiệp cao, nông nghiệp hữu cơ, nông nghiệp bền vững, nông nghiệp sạch, để hướng tới cái VietGAP và hội nhập quốc tế trong cái thời gian tới.
Từ thành công trong việc sử dụng phân bón hữu cơ trên 100 hectare lúa vụ hè thu, dự kiến trong vụ đông xuân tới, tỉnh Quảng Trị sẽ tăng gấp đôi diện tích lúa hữu cơ chất lượng cao này.
Đây cũng là tiền đề cho việc tái cơ cấu ngành nông nghiệp của tỉnh Quảng Trị trong thời gian tới.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Cà Mau vừa có báo cáo kết quả về việc kiểm tra khu vực nuôi sò huyết tại phân khu bảo tồn biển thuộc Vườn Quốc gia Mũi Cà Mau.
Kết quả cho thấy, quá trình thực hiện phương án ươm nuôi sò huyết thực nghiệm, chủ đầu tư là Vườn Quốc gia Mũi Cà Mau và nhiều đối tác của vườn quốc gia chưa thực hiện tốt phương án ươm nuôi sò huyết ở bãi bồi.
Sau đây là phản ánh của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Đến nay, Vườn Quốc gia Mũi Cà Mau vẫn chưa thực hiện quy hoạch chi tiết cho từng khu, khu nuôi sò thương phẩm, ương sò huyết giống, nuôi sò bố mẹ.
Nhiều đối tác liên kết với Vườn Quốc gia Mũi Cà Mau chưa xây dựng được các phương án trong khu vực được giao để trình chủ đầu tư phê duyệt.
Chưa giải quyết tốt sinh kế cho dân nghèo ven biển tại địa phương khi phần lớn lao động là người ngoài tỉnh.
Thấy bây giờ nó dày dành bãi quá. Bãi giờ coi cầm trong đó đã, rồi cầm ngoài này đã, cái dành vô Mỹ đó rồi sao anh nghĩ coi trong này sao dân sống được.
Hồi nay nãy sáng cho cạo, giờ không cho cạo, giờ này có thả vô ông gì đâu. Ngoài.
Những tồn tại nêu trên, theo phản ánh của chính quyền, nhiều đối tác của vườn quốc gia Mũi Cà Mau đã cất chòi trên bãi sò.
Nhưng không xin phép chính quyền, những hộ nuôi phần đông từ nơi khác về nhưng không đăng ký tạm trú.
Thường xuyên để xảy ra tình trạng gây dối an ninh trật tự trong khu vực nuôi, làm cho cư dân địa phương vô cùng bức xúc.
Như mình cũng có gia đình của mình đông thì lôi ra như quen biết thì khuyên, nói chung là khuyên cái năn nỉ thôi.
Tại vì cái tài sản mình bỏ ra hơi nhiều và bà con có thể vô thấy.
Thực tế đang dẫm lên cái bãi nghêu của mình đang gần thu hoạch được.
Tất nhiên những người bà con khi người ta nể được một chút thì người ta sẽ lui ra.
Còn khi một số thì cũng nó cầm đồ rồi cũng quậy phá thì mình cũng chịu, nhưng cũng phải chấp nhận thôi.
Đầu năm 2016, Vườn Quốc gia Mũi Cà Mau mở rộng phương án nuôi sò huyết thực nghiệm ở bãi bồi từ 30 ha lên 400 ha.
Sau đó hợp đồng cho 14 tổ chức cá nhân, doanh nghiệp thuê mặt nước bãi bồi để ương, nuôi sò huyết.

Đích của phương án, theo Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau, là nhằm tạo thêm nguồn sò giống tự nhiên.
Cung cấp cho nhân dân tại địa phương, tạo sinh kế cho cộng đồng dân nghèo sinh sống ven biển bãi bồi.
Đã qua đó thì Vườn Quốc gia Mũi Cà Mau có xin chủ trương Ủy ban nhân dân tỉnh, Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.
Để triển khai các cái hoạt động, các cái mô hình thí điểm để tìm kiếm cái sự đó là quản lý khai thác hợp lý, khôn ngoan.
Ở trên cái phạm vi đó là của vườn quốc gia để chúng ta gắn cái bảo vệ với khai thác hợp lý.
Để tìm kiếm qua đó đó là để tìm kiếm là cái tạo ra cái công ăn việc làm cho cái người dân trên khu vực.
Việc triển khai cái phương án thí điểm đó thì Ủy ban nhân tỉnh đã chỉ đạo Vườn Quốc gia Mũi Cà Mau.
Phải báo cáo cái việc thực hiện thí điểm này để cho đó là các sở ngành.
Tham mưu xem xét để Ủy ban nhân dân tỉnh xem lại coi đó là việc thí điểm đó nó có đúng hay chưa.
Mục đích sinh kế cho dân nghèo chưa thực hiện được, những người dân nghèo thất học bao đời.
Hái lượm ven biển bãi bồi, nuôi hy vọng có công ăn việc làm. Nhưng giờ đây.
Khu vực này lại bị các doanh nghiệp nuôi sò huyết thuê, khiến dân nghèo nơi đây bị rơi vào tình.
Cảnh rất khó khăn, bị thu hẹp không gian, diện tích kiếm sống, xảy ra xung đột với những người thuê mặt nước nuôi sò.
Trong phần tin quốc tế, Mỹ, Nhật và Pháp kêu gọi phản ứng kiên quyết với Triều Tiên.
Tuần hành lớn phản đối Brexit tại London, Anh.
Liên quan đến căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên, lãnh đạo ba nước Pháp.
Mỹ và Nhật Bản vừa có cuộc điện đàm thảo luận.
Về việc gia tăng sức ép và các biện pháp trừng phạt đối với Triều Tiên.
Thông báo từ văn phòng Tổng thống Pháp cho biết, trong cuộc điện đàm.
Tổng thống Emmanuel Macron cùng hai người đồng cấp Mỹ Donald Trump và Nhật Bản Shinzo Abe đã nhấn.
Mạnh rằng cộng đồng quốc tế cần phải có phản ứng thống nhất và kiên quyết đối với Triều Tiên.
Tổng thống Macron nhận định những hành động vừa qua của Bình Nhưỡng là mối đe dọa đối với.
Hòa bình và an ninh quốc tế, đồng thời khẳng định tình đoàn kết với Nhật Bản.
Trước đó ngày 3 tháng 9, Bình Nhưỡng tiến hành vụ thử hạt nhân lần thứ 6, khiến căng thẳng leo thang.
Trong khu vực. Hiện quân đội Hàn Quốc cho biết đang theo dõi chặt chẽ những động thái của Triều Tiên.
Mỹ cũng đã chính thức đề nghị Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc tổ chức một cuộc bỏ phiếu vào.
Ngày 11 tháng 9 tới để thông qua dự thảo nghị quyết tăng cường trừng phạt Triều Tiên.
Trong đó có lệnh cấm vận dầu mỏ đối với Triều Tiên và phong tỏa tài sản của nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un.
Cùng ngày, hàng nghìn người dân Anh đã xuống đường tuần hành khắp khu vực trung tâm thủ đô.
London nhằm kêu gọi chính phủ Anh xem xét lại và từ bỏ Brexit, tức là việc Anh rời khỏi Liên minh châu.
EU. Đoàn người tràn vào quảng trường Trafalgar và tập trung trước văn phòng Thủ tướng Anh Theresa May.
Trước khi tụ tập bên ngoài tòa nhà Quốc hội Anh. Sự kiện diễn ra 2 ngày trước thời điểm hạ.
Viện Anh tiến hành bỏ phiếu thông qua dự luật hủy bỏ để rút khỏi châu Âu vào ngày 11 tháng 9 tới.
Dự luật này là trọng tâm trong kế hoạch của chính phủ Anh nhằm đưa London rời khỏi EU vào năm.
2019, tạo cơ chế cho việc chấm dứt thẩm quyền của luật EU đối với Anh sau Brexit.
Dự luật sẽ chính thức chấm dứt tư cách thành viên EU của Anh, đồng thời đưa tất cả khoảng 12.000 đạo.
Luật và quy định hiện hành của EU ra khỏi các bộ luật của nước Anh và chỉ tồn tại trong các bộ.
Sách giáo khoa về luật của Anh. Chính phủ của Thủ tướng May được kỳ vọng sẽ giành thắng lợi.
Trong cuộc bỏ phiếu này, song có thể sẽ phải đối mặt với sự phản đối kịch liệt.
Từ phe đối lập trong đảng bảo thủ. Trong khi đó, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip.
Erdogan vừa có cuộc hội đàm tại Astana với người đồng cấp Kazakhstan.
Nursultan Nazarbayev để bàn về quan hệ song phương và cuộc chiến chống khủng bố.
Trong cuộc họp báo chung, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan cho biết Thổ Nhĩ Kỳ không.
Chỉ chống lại tổ chức khủng bố của giáo sĩ Fethullah Gulen vì lợi ích của mình mà còn vì các.
Đồng minh. Nhà lãnh đạo Thổ Nhĩ Kỳ khẳng định sẽ tăng cường hợp tác với Kazakhstan trong cuộc chiến.
Chống các tổ chức khủng bố như nhà nước Hồi giáo IS tự xưng, Al-Qaeda và tổ chức của giáo sĩ Fethullah.
Gulen. Ông Erdogan cho biết Thổ Nhĩ Kỳ và Kazakhstan đã thiết lập quan hệ đối tác chiến lược.
Về phần mình, Tổng thống Nazarbayev nêu rõ hai nhà lãnh đạo đã trao đổi ý kiến về việc tổ chức Hội đồng.
Hợp tác chiến lược cấp cao và thống nhất tăng cường quan hệ kinh tế, thương mại và đầu tư giữa hai.
Bên. Nhân chuyến thăm này, các công ty Thổ Nhĩ Kỳ và Kazakhstan đã ký kết các thỏa thuận đầu tư trị.
Giá gần 600 triệu đô la. Số người thiệt mạng trong trận động đất mạnh 8,2 độ Richter tại Mexico hiện.
Đã tăng lên con số là 65 người. Ngoài ra, động đất còn gây ảnh hưởng tới ít nhất là 50 triệu người tại 12.
Bang ở Mexico và Tổng thống Mexico đã tuyên bố quốc tang 3 ngày để tưởng niệm các nạn nhân.
Theo người đứng đầu cơ quan quản lý thảm họa quốc gia Mexico, nhà chức trách đã tìm thấy thêm.
Ba thi thể tại bang Chiapas, Juchitan và một thị trấn ở bang Oaxaca, những khu vực bị ảnh hưởng nặng.
Nề của động đất xảy ra trước đó một ngày. Nỗ lực cứu hộ vẫn đang tích cực được triển khai nhằm.
Tìm kiếm những người còn sống sót. Ngoài thiệt hại về người, động đất còn gây ảnh hưởng tới ít.
Nhất 50 triệu người tại 12 bang ở Mexico, đặc biệt là tại hai bang miền Nam Oaxaca và Chiapas.
Tổng thống Mexico Enrique Pena Nieto đã tuyên bố quốc tang 3 ngày để tưởng niệm các nạn nhân.
Đây là trận động đất mạnh nhất được ghi nhận ở Mexico trong ít nhất 100 năm qua.
Thậm chí còn mạnh hơn trận động đất hủy diệt năm 1985, khiến trên 10.000 người thiệt mạng ở thành phố Mexico.
Những thông tin về Mexico cũng đã kết thúc chương trình Thời sự trưa của truyền hình Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.